Từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản và tiền sự về tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Quốc Trung, 31 tuổi, trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Tiếp tục bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép chất ma túy vào tối ngày 26 tháng 8.
Và điều đáng nói là Trung còn tàng trữ cả vũ khí nóng để sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng.
Vào tối ngày 26 tháng 8, lực lượng công an ập vào phòng trọ trên đường Nguyễn Thị Cận.
Bắt giữ Trung với hơn 50 gam ma túy đá được cất giấu trong phòng ngủ.
Và một khẩu súng rulo bắn đạn cao su đã lên nòng.
Một cân tiểu ly cùng nhiều dụng cụ để phân chia sử dụng ma túy đá.
Mở rộng điều tra, công an thành phố bắt giữ thêm Nguyễn Hồng Kết thường xuyên mua ma túy về sử dụng.
Khai nhận với cơ quan công an, số ma túy đá được Trung lấy từ một đối tượng không rõ lai lịch ở Quảng Nam.
Để bán lại cho người lao động và công nhân trên địa bàn.
Còn súng được mua từ một người quen để phòng thân.